Trường Đại học Điện lực đã tổ chức nghiên cứu triển khai chế tạo máy thở không xâm lấn.
Theo cấu tạo và thiết kế mã nguồn mở nhằm hướng tới hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sau một thời gian gấp rút cùng các chuyên gia y tế, nhóm nghiên cứu khoa điện tử viễn thông.
Và Trung tâm Nghiên cứu Phát triển Trường Đại học Điện lực đã cho ra đời phiên bản đầu tiên.
Của máy hỗ trợ thở hướng tới sử dụng cho bệnh nhân COVID-19 và các bệnh khác.
Đây là loại máy hỗ trợ thở không xâm nhập dựa theo thiết kế mẫu của các cơ sở nghiên cứu.
Và các nhà khoa học thế giới.
Máy có các tính năng cơ bản gồm đặt được các thông số như lưu lượng khí, nhịp thở trên phút.
Chu trình thở và tỷ số inhale exhale.
Thiết kế của nhóm nghiên cứu sử dụng các linh kiện vật tư sẵn có phổ biến.
Để đảm bảo có thể sản xuất khẩn cấp với số lượng lớn trong thời gian ngắn, có giá thành rẻ.
Phiên bản đầu tiên này đang được gửi đi lấy ý kiến của các chuyên gia.
Để có thể hoàn thiện và đưa vào sản xuất hàng loạt nhằm phục vụ cho người dân trong trường hợp khẩn cấp.